Phát hiện Phòng Giáo dục Đào tạo thị xã An Khê, tỉnh Gia Lai có dấu hiệu nâng giá thiết bị trong đấu thầu.
Thanh tra thị xã An Khê đã chuyển hồ sơ sang cơ quan công an để tiếp tục điều tra.
Trước đó, Phòng Giáo dục Đào tạo thị xã An Khê được giao làm chủ đầu tư thực hiện 3 dự án mua sắm vật tư thiết bị dạy học.
Trong hai năm 2020, 2021 với tổng số tiền được giao là 7,8 tỷ đồng.
Quá trình triển khai thực hiện các dự án, chủ đầu tư đã trực tiếp lập báo giá.
Đưa một hộ kinh doanh không được cấp phép hoạt động trong ngành nghề liên quan đến thiết bị dạy học.
Kinh doanh các thiết bị vật tư lọc nước, ký báo giá để cung cấp cho công ty thẩm định giá.
Với mục đích nhận được mức giá mong muốn đối với các trang thiết bị cần phải mua sắm.
Hành vi này có dấu hiệu nâng giá thiết bị trong đấu thầu.
Ngoài ra một số trang thiết bị như là biển lật số, đồng hồ bấm dây, TV, máy tính, máy lọc nước.
Không đúng hoặc không bảo đảm tính năng theo hợp đồng kinh tế.